Việt Nam và Nhật Bản thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1973.
Năm qua, Việt Nam và Nhật Bản là đối tác ngày càng quan trọng của nhau trong nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt từ khi hai nước nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á năm hai nghìn hai mươi.
Quan hệ Việt Nam Nhật Bản đã có bước phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất.
Một trong những điểm sáng trong mối quan hệ hợp tác đó là lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Ra đời từ năm 2014 theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Trường Đại học Việt Nhật thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội với những chương trình đào tạo mới lạ.
Lồng ghép các phương pháp giáo dục hiện đại của Nhật Bản.
Trường Đại học Việt Nhật không chỉ là một biểu tượng.
Mà là một bước đi thiết thực nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển của mỗi nước.
Hàng năm, những chương trình hợp tác mới luôn được các trường đại học hàng đầu Nhật Bản.
Ký kết với Đại học Việt Nhật để mở rộng và nâng cao hơn chất lượng đào tạo của nhà trường.
Song song với.
Những việc mà lâu nay đã làm thì cái việc mà lập trường đại học Việt Nhật tại Việt Nam.
Cách đây 2 năm là nó mang một ý nghĩa rất là to lớn.
Bởi vì lâu nay là chúng ta gửi sinh viên hoặc là những cái nhân lực có.
Có cái trình độ cao sang đào tạo Nhật Bản.
Thì bây giờ chúng ta hợp tác với Nhật để đưa cái giáo dục Nhật Bản đến ngay tại Việt Nam.
Năm học 2018-2019 này, trường Đại học Việt Nhật ký kết hợp tác.
Trong lĩnh vực ứng phó với biến đổi khí hậu toàn cầu.
với trường đại học việt nhật
Ibaraki Nhật Bản. Thông qua ký kết, hai trường sẽ đẩy mạnh hoạt động hợp tác liên ngành.
Trao đổi giảng viên, nghiên cứu về biến đổi khí hậu giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Mở rộng hơn, sự hợp tác này sẽ là cầu nối để tăng cường giao thoa.
Giữa hai nền khoa học và văn hóa tại Việt Nam và Nhật Bản.
Mang đến những tác động tích cực trong đối phó với biến đổi khí hậu để phát triển bền vững.
Đây là bước đi tiếp theo của trường Đại học Việt Nhật.
Trong mục tiêu theo đuổi triết lý giáo dục khai phóng.
Với việc mở ra chương trình đào tạo cử nhân ngành Nhật Bản học.
Đây là chương trình cử nhân Nhật Bản học toàn diện nhất ở Việt Nam.
Với việc không chỉ gói gọn trong đào tạo ngôn ngữ và văn hóa Nhật Bản.
Mà còn đào tạo cả các định hướng về nhiều chuyên ngành khác.
Giáo dục có ý nghĩa thúc đẩy các lĩnh vực khác phát triển.
Vì giáo dục nghĩa là giao lưu văn hóa.
Giáo dục là cùng nhau để đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Cho nền kinh tế, cho xã hội.
Hiện tại hai nước đã có sự giao lưu hợp tác trên rất nhiều lĩnh vực.
Nhưng giáo dục vẫn là lĩnh vực rất quan trọng.
Một trong những yếu tố nền tảng gia tăng giá trị hợp tác Việt Nam và Nhật Bản.
Là nguồn nhân lực chất lượng cao, am hiểu văn hóa Việt Nam Nhật Bản.
Giáo dục trong nhiều năm qua luôn là điểm nhấn hợp tác giữa hai nước.
Từ chương trình học bổng, trao đổi sinh viên.
Cho đến việc mở rộng các lĩnh vực nghiên cứu.
Thông qua các chương trình này, không chỉ sinh viên Việt Nam.
Có thể tiếp cận nền giáo dục tiên tiến của Nhật Bản.
Mà sinh viên Nhật Bản cũng có cơ hội tìm hiểu về Việt Nam.
Sự giao lưu nhân dân giữa hai quốc gia sẽ được tăng cường.
Hàng năm thì chính phủ Nhật Bản cung cấp rất nhiều những cái suất học bổng.
Cho học sinh và sinh viên của Việt Nam sang Nhật du học.
Và cái con số của du học sinh của Việt Nam tới Nhật Bản là tăng lên thường xuyên.
Cũng như ngược lại là cái số du học sinh của Nhật Bản đến Việt Nam.
Là tăng lên là đáng kể trong thời gian vừa qua.
Hợp tác Việt Nam và Nhật Bản là hợp tác chiến lược, toàn diện, nhiều mặt.
Nhưng lĩnh vực hợp tác lâu dài là giáo dục đào tạo.
Bởi nó tạo nền tảng vững chắc cho các lĩnh vực khác.
Hợp tác thành công lĩnh vực này sẽ mang lại nhiều lợi ích cho cả hai bên.
Đồng thời mở ra nhiều cơ hội giao lưu của thế hệ trẻ là học sinh.
Sinh viên, thanh niên Việt Nam và Nhật Bản.
Những người sẽ là trụ cột, nền tảng vững chắc để củng cố mối quan hệ.
Bền chặt giữa hai quốc gia, hai dân tộc.